Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Và tuyên án 13 năm tù đối với bị cáo Phạm Văn Phùng, trú tại huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Lâm Đồng, từ tháng 5 năm
Phùng từ Nghệ An vào làm vườn thuê cho ông Nguyễn Thế Phúc tại phường 2 thành phố Bảo Lộc.
Cho đến tháng 8 năm 2021, do có việc vắng nhà nhiều ngày, hơn nữa lại tin tưởng Phụng.
Nên ông Phúc đã giao toàn bộ nhà cửa của mình cho đối tượng này trông coi.
Thời gian này, Phùng thường lên mạng internet chơi cờ bạc và bị thua lỗ.
Cho nên đã liều lĩnh mang toàn bộ tài sản trong nhà ông Phúc bán cho cửa hàng cầm đồ.
Với tổng giá trị hơn 600 triệu đồng để lấy tiền cờ bạc và tiêu xài cá nhân.
Sau khi thực hiện hành vi, lo sợ bị chủ nhà trở về và phát hiện.
Cho nên ngày 8 tháng 8 năm 2021, Phùng đã lấy xe máy của ông Phúc bỏ trốn về quê ở Nghệ An.
Tuy nhiên khi đến xã Tu Cha, huyện Đơn Dương.
Thì bị cơ quan chức năng bắt giữ.
Tại phiên tòa, Phạm Văn Phùng thừa nhận mọi hành vi đã gây ra như đã nêu trong cáo trạng.
Hội đồng xét xử đã quyết định tuyên phạt Phạm Văn Phùng 13 năm tù giam.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.